Liên quan đến việc một người đàn ông tự sát bằng súng tại bệnh viện Trưng Vương, quận 10, tp hcm.
Sáng nay, lãnh đạo Bệnh viện Trưng Vương đã thông tin thêm về vụ việc này.
Lãnh đạo Bệnh viện Trưng Vương, quận 10 tp hcm cho biết.
Bệnh nhân sinh năm 1978, ngụ quận 8, tp hcm.
Được người nhà đưa đến viện vào ngày 22 tháng 12 trong tình trạng kích động.
Khi đang được các bác sĩ thăm khám, bệnh nhân bất thình lình rút súng ngắn bắn vào đầu.
Mặc dù đã được hồi sức tích cực trong trạng thái hôn mê, nguy kịch.
Tuy nhiên, bệnh nhân đã tử vong vào gần 4 giờ sáng ngày 23 tháng mười hai.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, bệnh viện đã kích hoạt hệ thống báo động đỏ nội viện.
Tập trung cấp cứu cho bệnh nhân, đồng thời báo công an địa phương phối hợp xử lý.
Theo lãnh đạo bệnh viện, bệnh nhân có dấu hiệu trầm cảm nặng.
Từng được các bác sĩ của bệnh viện điều trị nhưng chưa thuyên giảm.